Một nam thanh niên 31 tuổi ở quận 10 thành phố Hồ Chí Minh được xác định là bệnh nhân số 48 dương tính với COVID-19.
Trung cư Hòa Bình, nơi sinh sống của bệnh nhân này, cùng hơn 1.000 dân cư, cùng hơn 1.000 cư dân đã bị cách ly trong vòng 14 ngày.
Đến trưa ngày 14 tháng 3, toàn bộ cư dân của trung cư Hòa Bình có địa chỉ tại 90A Lý Thường Kiệt, phường 14, quận 10 đã được cách ly hoàn toàn.
Theo lực lượng chức năng, cơ quan y tế đã lấy 20 mẫu ở trung cư để xét nghiệm nhưng đều âm tính.
Sáng cùng ngày, 43 trường hợp khác ở tầng kế tiếp cũng được lấy mẫu để tiến hành xét nghiệm và kiểm tra.
Lực lượng chức năng quận 10 đã hỗ trợ người dân thức ăn, nước uống, khẩu trang và dung dịch sát khuẩn miễn phí.
Trung cư Hòa Bình có 4 block với 1.054 người được phong tỏa từ 22 h tối ngày 13 tháng 3.
Như vậy, theo cơ quan chức năng thì tính đến nay số trường hợp tiếp xúc gần với 9 bệnh nhân COVID-19 ở Bình Thuận là 128 người.
Tất cả đều đã được cách ly, số trường hợp F2 là hơn 650 người.
Cũng ngay trong chiều tối qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn gửi các sở ngành liên quan và Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Yêu cầu tạm ngừng hoạt động các dạp chiếu phim, quán bar, game online, điểm massage karaoke, vũ trường, sân khấu.
Kể từ 18 h ngày 15 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Trước đó, Sở Văn hóa Thể thao thành phố đã có đề xuất về tạm ngừng hoạt động các rạp chiếu phim, quán bar, game online.
Điểm massage, karaoke, vũ trường, sân khấu để hạn chế tụ.
tạm ngừng hoạt động các giảp chiếu phim quán bar game online điểm massage karaoke quán bar game online sân khấu
Việt Nam tạm thời chưa cho nhập cảnh đối với người nước ngoài đến từ hoặc đã đi qua các nước thuộc khu vực Schengen.
Vương quốc Anh và Bắc Ireland trong vòng 14 ngày.
Tạm dừng cấp thị thực tại cửa khẩu cho tất cả người nước ngoài, không phân biệt quốc gia và vùng lãnh thổ.
Theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng, quyết định này có hiệu lực 30 ngày kể từ 12 h ngày 15 tháng 3 năm 2020.
Và không áp dụng với người nhập cảnh vì mục đích ngoại giao và công vụ.
Các trường hợp người nước ngoài là chuyên gia, quản lý doanh nghiệp.
Lao động tay nghề cao khi nhập cảnh phải qua kiểm tra y tế và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Phù hợp tại doanh nghiệp, cơ sở lưu trú theo đúng quy định.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Việt Nam đã ra thông báo trong đó nhấn mạnh.
Những người đến từ hoặc đi qua vùng có dịch cần phải thường xuyên kiểm tra cập nhật.
Quy định của các hãng hàng không, bảo đảm có đầy đủ các giấy tờ cần thiết theo yêu cầu để có thể thực hiện chuyến bay.
Đặc biệt là các giấy tờ xác nhận tình trạng sức khỏe nếu có.
Đặc biệt, kể từ ngày 16 tháng 3 năm 2020, Việt Nam yêu cầu công dân nước ngoài tại Việt Nam.
Cũng như công dân Việt Nam thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang tại các nơi công cộng có tập trung đông người.
Như tại siêu thị, sân bay, nhà ga, bến xe, trên các phương tiện giao thông công cộng.
Tất cả hành khách trên các chuyến bay trong nước, quốc tế đến và đi từ Việt Nam.
Đều phải đeo khẩu trang trong suốt chuyến bay và khi vào nhà ga.
Cũng liên quan đến việc phòng chống dịch bệnh COVID-19, từ ngày hôm nay.
Vietnam Airlines sẽ tiến hành phỏng vấn và đo thân nhiệt bắt buộc.
Để bảo đảm hành khách đủ điều kiện sức khỏe thực hiện chuyến bay về Việt Nam.
Theo đó, hành khách sẽ phải đeo khẩu trang, găng tay trong toàn bộ hành trình trên chuyến bay.
Hành khách cũng sẽ được chăm sóc, theo dõi sức khỏe liên tục trên chuyến bay.
Và tiến hành cách ly theo đúng quy định sau khi hạ cánh.
Toàn bộ phi hành đoàn sẽ được trang bị đồ bảo hộ y tế đặc trùng.
Để hạn chế khả năng lây nhiễm, các dịch vụ trên chuyến bay.
Chỉ được phục vụ tối thiểu với nước uống và đồ ăn khô.
Các chuyến bay này sẽ được hạ cánh ở sân bay thích hợp tại Việt Nam.
Sau khi Vietnam Airlines làm việc với các cơ quan chức năng.